Tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Nội vụ diễn ra vào chiều nay, những vấn đề về biên chế công chức, viên chức, sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện xã đã được đại diện bộ này trả lời các cơ quan báo chí.
Theo báo cáo của Bộ Nội vụ, tính đến ngày 17 tháng 9 năm 2019, Bộ Nội vụ đã nhận phương án tổng thể về sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện xã của 41 trên 46 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, trong đó 12 tỉnh đã được thẩm định.
Tính đến hiện nay, việc sắp xếp đều trên nguyên tắc không thay đổi về biên chế các đơn vị hành chính.
Về giao biên chế công chức viên chức năm 2020, Bộ đã giao bổ sung biên chế mầm non cho 14 địa phương có mức tăng dân số cơ học cao và 5 tỉnh Tây Nguyên.
Đối với việc thiếu giáo viên tại nhiều địa phương, Bộ Chính trị đã có công văn yêu cầu các địa phương ra soát và có thể tuyển dụng đặc cách nhưng phải trong phạm vi biên chế được giao.
Đối với vụ việc của bà Hồ Thị Cẩm Đào, trưởng ban dân vận tỉnh ủy, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sóc Trăng, đã tổ chức tiệc đãi khách đám cưới con gây xôn xao dư luận.
Đại diện lãnh đạo Bộ Nội vụ cho biết, ngoài việc Thường vụ Tỉnh ủy Sóc Trăng đã xem xét kỷ luật và rút kinh nghiệm, theo thẩm quyền quản lý cán bộ, Bộ Nội vụ sẽ có trách nhiệm phối hợp trao đổi với các cơ quan liên quan để xem xét báo cáo cấp có thẩm quyền xử lý theo đúng quy định.